Sáng nay 4 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9 khai mạc kỳ họp thứ 14.
Để thực hiện các nội dung quan trọng thuộc thẩm quyền.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã dự và phát biểu chỉ đạo kỳ họp.
Phát biểu chỉ đạo tại kỳ họp, ngoài đánh giá cao kết quả hoạt động.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng cũng đặt ra các vấn đề.
Yêu cầu các đại biểu tiếp tục tập trung thảo luận kỹ để có định hướng báo cáo trước nhân dân. Một là vì sao việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế và cơ cấu lại nền kinh tế của thành.
phó chủ tịch quốc hội tòng thị phóng cũng đặt ra các vấn đề

Phố chưa tốt. Vẫn còn có những việc này, công trình này, dự án kia, rồi để lâu chưa làm, rồi vấn đề.

Kỳ họp này chúng ta cần thảo luận đấy. Ngoài ra, Phó Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu lãnh đạo thành phố kết hợp các phương thức giám sát theo luật định như xem xét báo cáo, giám sát chuyên đề.

Pháp luật của nhà nước được thực thi có hiệu quả, đạt được mục tiêu đề ra, Đảng bộ các cấp cần chuẩn bị tốt mọi điều kiện.
Để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp thành phố Cần Thơ lần thứ 14 sắp tới.